Mua bán trái phép 5 bánh heroin và 6.000 viên ma túy tổng hợp.
Hai đối tượng vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bắc Ninh.
Chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ và công an huyện Gia Bình.
Bắt quả tang tại xã Đại Bái, huyện Gia Bình.
Hai đối tượng là Vũ Tùng Dương, chú tại huyện Gia Bình và Hà Xuân Trường, chú tại tỉnh Hải Dương.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 5 bánh heroin có tổng trọng lượng trên 1.500 g.
Và 6 viên ma túy tổng hợp có trọng lượng hơn 552 gram.
Với thủ đoạn hoạt động mua bán trái phép chất ma túy rất tinh vi.
Các đối tượng lắp nhiều lớp cửa sắt kiên cố, hệ thống camera dày đặc.
Thường xuyên thay đổi số điện thoại liên lạc để tránh sự phát hiện của lực lượng công an.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Bất ngờ đột kích vào một phòng trọ trên địa bàn, công an phường Tân Hiệp.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa phát hiện 7 đối tượng đã sử dụng trái phép chất ma túy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ vào dạng sáng ngày 3 tháng 11, công an phường Tân Hiệp.
Thành phố Biên Hòa đã bắt quả tang 7 đối tượng gồm Trần Văn Tuấn Huy, quê tại Hà Nội.
Hoàng Đình Tùng, Kim Thành Long, Lê Dương Hải, Nguyễn Văn Nam, Lê Thị Như và Lê Quốc Bảo.
Cùng chú tại tỉnh Đồng Nai đang sử dụng trái phép chất ma túy tại một căn nhà ở tổ 2 khu phố 3.
Qua kiểm tra nhanh, cả 7 đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Công an phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa đã tiến hành lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính các đối tượng trên.
Về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bắc Giang vừa bắt quả tang đối tượng vận chuyển pháo nổ trái phép.
Tại đường liên thôn thuộc tổ dân phố 3, thị trấn Kép, huyện Lạng Giang đã thu giữ trên 30 kg pháo.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Vũ Văn Dũng và Nguyễn Văn Khang cùng chú tại huyện Lạng Giang.
Tăng vật thu giữ gồm 10 bánh pháo nổ, loại pháo dây với tổng trọng lượng là 22,5 kg và hai xe mô tô.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Dũng, lực lượng công an thu giữ thêm 4 bánh pháo nổ với trọng lượng 8,5 kg.
Hiện phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh đã tạm giữ hai đối tượng này để tiếp tục điều tra làm rõ.
Theo báo cáo của Trung tâm Y tế huyện Krông Năng, trên địa bàn huyện thì vừa ghi nhận thêm 63 trường hợp.
Kiểm tra nhanh kháng nguyên dương tính với SARS-CoV-2 tại Buôn Quýt, Buôn Đê và Buôn Ghie, xã Ea Hồ.
Trong 63 trường hợp này thì có 8 người đã có kết quả xét nghiệm real-time PCR khẳng định dương tính.
Còn lại thì 55 trường hợp đang chờ kết quả xét nghiệm real-time PCR khẳng định.
Trước đó vào sáng ngày 3 tháng 11, sau khi phát hiện hai học sinh trên địa bàn xã Ea Hồ dương tính với SARS-CoV-2.
Vào ngày 1 tháng 11, lực lượng chức năng đã tiến hành điều tra.
Truy vết các trường hợp tiếp xúc gần với hai em học sinh này.
Thì đã phát hiện ba người trong gia đình hai em học sinh này đã dương tính với SARS-CoV-2.
Mở rộng truy vết các trường hợp tiếp xúc gần với các bệnh nhân vừa nêu.
Trung tâm Y tế huyện Crong Năng đã phát hiện hầu hết các bệnh nhân đều có yếu tố liên quan.
tới một đám tang ở xã yà hồ vào ngày 29 tháng 10.
Nhận định dịch bệnh đang lây lan phức tạp, trung tâm y tế huyện đã lấy mẫu xét nghiệm.
Test nhanh kháng nguyên cho hơn 3.000 người dân tại Buôn Quích, Buôn Đê và Buôn Ghie.
Kết quả ghi nhận là thêm 60 trường hợp đã dương tính với SARS-CoV-2.
Hiện công tác truy vết lấy mẫu xét nghiệm người dân trên địa bàn ba buôn tiếp tục được khẩn trương triển khai.
Và liên quan đến tình hình dịch bệnh phức tạp ở Đắk Lắk thì ngày hôm nay.
Bộ Y tế đã quyết định thành lập tổ công tác để hỗ trợ chống dịch tại tỉnh này.
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Từ ngày hai đến ngày bốn tháng 11 năm 2021, tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ họp thứ 8.
Ông Trần Cẩm Tú, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp lần này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung như sau.
Xem xét kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban cán sự Đảng Bộ Y tế nhiệm kỳ 2016-2021.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy, Ban Cán sự Đảng Bộ Y tế đã vi phạm.
Các nguyên tắc hoạt động của Đảng, quy chế làm việc của Ban cán sự Đảng.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo để Bộ Y tế, Cục Quản lý Dược.
Nhiều đơn vị, cơ sở khám chữa bệnh và cá nhân vi phạm quy định của Đảng.
Pháp luật của nhà nước trong công tác xây dựng, ban hành thể chế, chính sách.
Trong việc cấp phép nhập khẩu thuốc, thực hiện liên doanh liên kết, đấu thầu.
Mua sắm thuốc, trang thiết bị y tế và vật tư tiêu hao, để nhiều cán bộ đảng viên bị kỷ luật.
Một số bị xử lý hình sự. Những vi phạm nêu trên đã gây hậu quả nghiêm trọng.
Thất thoát lãng phí tiền tài sản của nhà nước, thiệt hại cho quỹ bảo hiểm y tế.
Ảnh hưởng lớn đến chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước về bảo vệ.
Và chăm sóc sức khỏe cho nhân dân, gây bức xúc trong xã hội.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức đảng và ngành y tế.
Xét thấy nội dung, tính chất, mức độ hậu quả vi phạm của Ban cán sự Đảng.
Bộ Y tế, một số cá nhân và cấp ủy, tổ chức đảng liên quan.
Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật tổ chức Đảng và đảng viên vi phạm. 1.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật.
Cảnh cáo Ban Thường vụ Đảng ủy Bộ Y tế nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi.
đảng ủy cục quản lý dược nhiệm kỳ hai nghìn mười hai nghìn mười năm
Ban Thường vụ Đảng ủy Bệnh viện Bạch Mai nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi.
Khiển trách Đảng ủy Cục Quản lý Dược.
nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Khai trừ ra khỏi Đảng các vị lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Bệnh viện Bạch Mai gồm.
Nguyễn Quang Tuấn, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc, nguyên Giám đốc Bệnh viện Tim Hà Nội.
Nguyễn Quốc Anh, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Giám đốc.
Nguyễn Ngọc Hiền, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên Phó Giám đốc bệnh viện.
Cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng đối với các ông.
Nguyễn Minh Tuấn, bí thư tri bộ, vụ trưởng vụ trang thiết bị và công trình y tế.
Nguyễn Chiến Thắng, nguyên bí thư tri bộ, nguyên giám đốc Ban Quản lý Dự án Công trình Y tế.
Trọng điểm kiêm giám đốc Ban Quản lý Dự án chuyên ngành xây dựng công trình y tế, Bộ Y tế.
Khiển trách các đồng chí.
Nguyễn Trường Sơn, Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng Bộ Y tế.
Nguyễn Thế Thịnh, Bí thư tri bộ, Cục trưởng Cục Quản lý Y Dược Cổ truyền.
Vũ Tuấn Cường, Đảng ủy viên Bộ Y tế, Bí thư Đảng ủy, Cục trưởng Cục Quản lý Dược.
Nguyễn Trí Dũng, Bí thư tri bộ, Giám đốc Trung tâm Mua sắm Tập trung Thuốc Quốc gia.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Bộ Chính trị, Ban Bí thư xem xét.
Thi hành kỷ luật Ban cán sự Đảng Bộ Y tế nhiệm kỳ 2016-2021 đối với các đồng chí như sau.
Nguyễn Thị Kim Tiến, trưởng ban bảo vệ chăm sóc sức khỏe cán bộ trung ương.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
Nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Bộ trưởng Bộ Y tế.
Trương Quốc Cường, Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng Bộ Y tế.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương sẽ tiếp tục xem xét xử lý kỷ luật một số tổ chức đảng và đảng viên.
Có liên quan đến vi phạm, khuyết điểm đã nêu, đồng thời yêu cầu ban cán sự Đảng.
Ban Thường vụ Đảng ủy Bộ Y tế chỉ đạo khắc phục các vi phạm, khuyết điểm.
Kiểm điểm trách nhiệm và xử lý kỷ luật đối với các tổ chức đảng, đảng viên khác có liên quan.
Xem xét kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Đảng đoàn Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Nhiệm kỳ 2017-2022, Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy rằng.
Đảng đoàn Hội Chữ thập đỏ Việt Nam đã vi phạm các nguyên tắc hoạt động của Đảng.
Quy chế làm việc của đảng đoàn, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo.
Để cho Ban Thường vụ, Thường trực Trung ương Hội, một số đơn vị và cá nhân có nhiều vi phạm khuyết điểm.
Trong công tác tổ chức cán bộ, quản lý tài chính, quy hoạch, sắp xếp và quản lý các cơ quan báo chí.
Trực thuộc cơ quan Trung ương hội.
Các đồng chí Nguyễn Thị Xuân Thu, nguyên Bí thư Đảng đoàn, nguyên Chủ tịch.
Nguyễn Hải Anh, Ủy viên Đảng đoàn, Phó Chủ tịch kiêm Tổng thư ký, Bí thư Đảng ủy Cơ quan Trung ương Hội.
Trần Quốc Hùng, Ủy viên Đảng đoàn, Phó Chủ tịch. Đặng Minh Châu, nguyên Ủy viên Đảng đoàn.
Nguyên trưởng ban tổ chức, nguyên Chánh văn phòng Đảng đoàn.
Cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Đảng đoàn Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Chịu trách nhiệm cá nhân về những vi phạm khuyết điểm trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao.
Đồng chí Đinh Bá Tuấn, bí thư tri bộ, nguyên tổng biên tập tạp chí điện tử Nhân đạo và Đời sống.
Chịu trách nhiệm người đứng đầu về những vi phạm khuyết điểm của đơn vị.
Chịu trách nhiệm trực tiếp về một số vi phạm khuyết điểm trong quản lý đội ngũ phóng viên.
Người lao động, tham mưu trái quy định trong việc sắp xếp cơ quan báo chí của Trung ương Hội.
Những vi phạm nêu trên đã gây hậu quả nghiêm trọng, gây bức xúc trong nội bộ.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và Hội Chữ thập đỏ Việt Nam đến mức phải xem xét và xử lý kỷ luật.
Xem xét kết quả thực hiện kết luận giám sát của Ủy ban Thường vụ Trung ương đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hà Nam.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hà Nam đã nghiêm túc chấp hành và tích cực thực hiện các yêu cầu nêu tại kết luận lần này.
Chỉ đạo khắc phục các vi phạm khuyết điểm, tiến hành kiểm tra, kết luận vi phạm, kiểm điểm trách nhiệm.
Xem xét xử lý và đề nghị xử lý kỷ luật các tổ chức đảng và đảng viên có liên quan.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật đối với Ban cán sự Đảng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam nhiệm kỳ 2016-2021 và đồng chí.
Nguyễn Xuân Đông, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Đồng thời, yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy tiếp tục thực hiện nghiêm túc các nội dung đã chỉ ra trong kết luận giám sát.
Xem xét kết luận kiểm tra việc thực hiện nhiệm vụ kiểm tra giám sát, thi hành kỷ luật trong Đảng đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy và Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy.
Kiểm tra tài chính Đảng đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Lai Châu nhiệm kỳ 2015-2020, Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy.
Bên cạnh những ưu điểm, Ban Thường vụ Tỉnh ủy và Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Lai Châu còn có một số hạn chế khuyết điểm trong lãnh đạo chỉ đạo.
Tổ chức thực hiện nhiệm vụ kiểm tra giám sát, thi hành kỷ luật trong Đảng và việc quản lý sử dụng tài chính, tài sản của Đảng.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy và Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Lai Châu nghiêm túc phải kiểm điểm, rút kinh nghiệm, khắc phục kịp thời những hạn chế, khuyết điểm đã được chỉ ra.
Cũng tại kỳ họp lần này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã thảo luận cho ý kiến về dự thảo hướng dẫn thực hiện quy định số 37 QĐ-TVK ngày 25 tháng 10 năm 2021 của Ban Chấp hành Trung ương.
Về những điều mà đảng viên không được làm và xem xét quyết định một số nội dung quan trọng khác.
Đúng 13 h 30 phút ngày 3 tháng 11 theo giờ địa phương, chuyên cơ chở Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã tới sân bay Orly ở thủ đô Paris.
Bắt đầu chuyến thăm chính thức Cộng hòa Pháp từ ngày 3 đến ngày 5 tháng 11 theo lời mời của Thủ tướng Cộng hòa Pháp Jean Castex.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Thủ tướng đã có hội đàm với Thủ tướng Pháp Jean Castex và cùng người đồng cấp nước chủ nhà chứng kiến lễ ký văn kiện hợp tác giữa hai nước.
Ngay sau khi tới Cộng hòa Pháp, Thủ tướng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã tới đặt vòng hoa tại tượng Chủ tịch Hồ Chí Minh và thăm không gian Hồ Chí Minh ở thành phố Montreuil.
Chiều cùng ngày, lễ đón chính thức Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam thăm chính thức Cộng hòa Pháp đã diễn ra tại Paris.
Chiều tối mùng 3 tháng 11 theo giờ địa phương, tại Điện Martinan, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã hội đàm với Thủ tướng Pháp Jean Castex.
Thủ tướng Jean Castex bày tỏ vui mừng đón Thủ tướng Phạm Minh Chính sang thăm chính thức Cộng hòa Pháp.
Đánh giá cao quan hệ gắn bó giữa nhân dân hai nước và mức độ phát triển sâu rộng, đa dạng của quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước trong thời gian qua.
Thủ tướng Jean Castex cho biết, Pháp sẽ hỗ trợ thêm cho Việt Nam 970.000 liều vaccine ngừa COVID-19 qua cơ chế COVAX và 400.000 liều vaccine qua kênh song phương.
Nâng tổng số vaccine hỗ trợ cho Việt Nam đến nay lên hơn 2 triệu liều.
Thay mặt Chính phủ và nhân dân Việt Nam, Thủ tướng Phạm Minh Chính cảm ơn sự giúp đỡ của Chính phủ Pháp dành cho Việt Nam.
Trong công tác phòng chống đại dịch. Mong muốn Pháp tiếp tục chia sẻ kinh nghiệm, đồng thời tiếp tục hỗ trợ Việt Nam trong bối cảnh hậu Covid-19.
Hai nhà lãnh đạo vui mừng nhận thấy rằng, vượt qua các thăng trầm của lịch sử, quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống giữa Việt Nam và Pháp đã không ngừng phát triển.
Vươn lên thành đối tác chiến lược với nền tảng hợp tác toàn diện, phong phú, hiệu quả trên mọi lĩnh vực.
Năm 2023, kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao và 10 năm thiết lập đối tác chiến lược Việt Nam Pháp.
Hai thủ tướng nhất trí cùng xây dựng kế hoạch tổng thể, tạo chuyển biến mạnh mẽ để làm cơ sở đưa quan hệ Việt Pháp phát triển lên tầm cao mới.
Hai bên cũng đã thống nhất triển khai các biện pháp thiết thực nhằm tạo điều kiện hơn nữa cho trao đổi thương mại song phương.
Hỗ trợ các doanh nghiệp, hàng hóa của hai nước thâm nhập thị trường của nhau.
Hai thủ tướng cũng chứng kiến lễ ký kết các thỏa thuận có giá trị lớn trong lĩnh vực kinh tế, thương mại.
Chiều cùng ngày theo giờ địa phương, nhân chuyến thăm chính thức Cộng hòa Pháp.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã tiếp bà Aurea Nguyễn, giám đốc điều hành chương trình tiếp cận vaccine toàn cầu COVAX.
Thủ tướng cảm ơn chương trình COVAX đã cam kết cung cấp miễn phí cho Việt Nam 38,9 triệu liều vaccine phòng COVID-19 trong năm 2021.
Đến nay đã chuyển đến Việt Nam gần 23 triệu liều.
Trên tinh thần đoàn kết quốc tế, đóng góp trách nhiệm vào những nỗ lực chung.
Chính phủ Việt Nam quyết định đóng góp thêm 500.000 đô la Mỹ vào chương trình COVAX, nâng tổng số đóng góp của Việt Nam cho chương trình.
Lên 1 triệu đô la Mỹ.
Thủ tướng nhấn mạnh sự hỗ trợ của bạn bè quốc tế, trong đó có sự hỗ trợ quan trọng của COVAX và của các nước thông qua COVAX.
Cùng sự quyết tâm, nỗ lực của chính phủ và người dân Việt Nam, tình hình dịch bệnh hiện đã cơ bản được kiểm soát.
Việt Nam đã chuyển sang chiến lược thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh, từng bước đẩy nhanh quá trình phục hồi.
Trong bối cảnh đó, Thủ tướng đề nghị COVAX tiếp tục phân bổ và điều chuyển số vaccine còn lại tới Việt Nam ngay trong tháng 11.
Đồng thời tiếp tục phân bổ thêm vaccine cho Việt Nam.
Về phần mình, bà giám đốc điều hành chương trình COVAX đánh giá cao việc triển khai tiêm chủng nhanh chóng và hiệu quả của Việt Nam thời gian qua.
Bà cho biết, cùng với đẩy nhanh việc phân bổ và chuyển vaccine đến Việt Nam.
Covax vừa quyết định phân bổ thêm hơn 9 triệu liều vaccine Pfizer và Moderna cho Việt Nam và sẽ xem xét chuyển giao trong thời gian sớm nhất.
Bà Aurelia Nguyễn đặc biệt đánh giá cao và cảm ơn chính phủ Việt Nam.
Dù còn nhiều khó khăn nhưng đã quyết định đóng góp thêm 500.000 đô la Mỹ cho COVAX.
Trong bối cảnh COVAX sẽ đẩy mạnh kêu gọi cộng đồng quốc tế tăng cường đóng góp thêm tài chính cho chương trình.
Bà mong muốn Việt Nam lan tỏa tinh thần này, kêu gọi sự tham gia ủng hộ các nỗ lực của COVAX.
Để đạt mục tiêu bao phủ tiêm chủng cho 70% dân số thế giới vào giữa năm hai nghìn hai mươi.
Cũng trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Pháp của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Vào sáng nay, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an do đồng chí Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã hội đàm với ngài Garas Damanin.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Pháp tại trụ sở Bộ Nội vụ Pháp.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Pháp bày tỏ vui mừng được đón, làm việc với đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Và khẳng định chuyến thăm Pháp của đồng chí Đại tướng Tô Lâm có ý nghĩa quan trọng.
Góp phần tăng cường và thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác song phương đi vào thực chất.
Hiệu quả nhằm giải quyết các vấn đề an ninh trật tự giữa hai nước.
Đặc biệt là tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia như tội phạm kinh tế, di cư bất hợp pháp, tội phạm công nghệ cao.
Ngài Darmanin khẳng định Pháp cam kết sẽ tiếp tục đóng góp tích cực vào việc duy trì hòa bình.
Ổn định, an ninh an toàn hàng hải, hàng không tại Biển Đông, tăng cường quan hệ hợp tác với ASEAN.
Trên tất cả các lĩnh vực, trong đó có nâng cao năng lực chấp pháp trên biển của các nước trong khu vực Biển Đông.
Phía Pháp sẵn sàng tăng cường hợp tác hơn nữa trong các lĩnh vực an ninh, cảnh sát.
Đặc biệt, phía Pháp sẽ hỗ trợ, đào tạo, huấn luyện và trang bị cho lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ của Việt Nam. Bộ trưởng Tô Lâm cảm ơn sự đón tiếp trọng thị.
Chú đáo của ngài Bộ trưởng Nội vụ Pháp và tin tưởng chuyến thăm sẽ là dấu mốc quan trọng trong.
Việc tăng cường, củng cố phát triển quan hệ hợp tác giữa hai bộ trên lĩnh vực an ninh trật tự.
Đặc biệt là trong bối cảnh các quốc gia đang đối mặt với thách thức lớn chưa từng có từ đại dịch.
Covid 19. Khẳng định Việt Nam luôn coi trọng việc phát triển quan hệ với Pháp, luôn coi Pháp là một.
Trong những đối tác hàng đầu trong chính sách đối ngoại của Việt Nam vì hòa bình, hợp tác và phát.
Triển tại khu vực và trên thế giới. Việt Nam đánh giá cao vai trò của Pháp trong.
Mục tiêu trở thành một trong những quốc gia có tầm ảnh hưởng lớn trên thế giới, tham gia giải quyết các.
Vấn đề quốc tế, khu vực, trọng tâm gia tăng tầm ảnh hưởng và tiếng nói của Liên minh châu Âu nói.
Định mối quan hệ hợp tác giữa hai bộ ngày càng phát triển hiệu quả, thực chất và đi vào chiều sâu.
Trên nhiều lĩnh vực như chia sẻ thông tin nghiệp vụ, dữ liệu tội phạm, đào tạo, nâng cao năng lực.
Cán bộ, đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, nhất là tội phạm mua bán người, tội phạm sử.
Dụng công nghệ cao, đánh giá cao vai trò của tùy viên cảnh sát Pháp tại Việt Nam. Hai bên thống.
Nhất sẽ tăng cường hợp tác trên các lĩnh vực, trao đổi đoàn các cấp, chia sẻ thông tin mà hai.
Bên cùng quan tâm, hợp tác phòng chống di cư trái phép, tạo điều kiện để công dân Việt Nam được cấp thị.
Nhập cảnh, cư trú, học tập, lao động hợp pháp tại Pháp và coi đó là giải pháp quan trọng để phòng.
Ngừa di cư trái phép. Tại buổi hội đàm, hai bộ trưởng đã ký ý định thư giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và Bộ Nội vụ Pháp về tăng cường năng lực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Trong năm 2022, chương trình giám sát của Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội gồm 4 chuyên đề, trong đó yêu cầu.
Đã giám sát phải có hiệu quả và hiệu lực, giám sát phải làm đến nơi, đến chốn, theo tận cùng vấn đề.
Được giám sát.
Phải có phương pháp giám sát tổng hợp, chi tiết, khoa học, huy động tổng lực cơ quan chức năng.
Và đây là một trong những nội dung quan trọng được Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Tại hội nghị triển khai thực hiện chương trình giám sát của Quốc hội và Ủy ban Thường vụ Quốc hội năm hai nghìn.
Hai mươi hai diễn ra vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội. Hội nghị được tổ chức trực tuyến với 63 điểm cầu.
Trên toàn quốc.
Phát biểu khai mạc, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh, giám sát là chức năng cơ bản.
Của Quốc hội, đổi mới nâng cao chất lượng công tác giám sát là nội dung trọng tâm của đổi mới.
Nâng cao chất lượng hoạt động của Quốc hội khóa 15. Từ năm 2021, Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đã nghiên cứu và lựa chọn 4 chuyên đề giám sát trong năm 2022, gồm việc thực hiện chính sách pháp luật.
Về thực hành tiết kiệm, chống lãng phí giai đoạn 2016-2021, việc thực hiện chính sách pháp luật.
Về công tác quy hoạch kể từ khi luật quy hoạch có hiệu lực thi hành, việc thực hiện pháp luật.
Về tiếp công dân và giải quyết khiếu nại tố cáo từ ngày 1 tháng 7 năm 2016 đến ngày.
1 tháng 7 năm 2021 và chuyên đề việc thực hiện các nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
về việc sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện cấp xã trong giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi một
Chủ tịch Quốc hội cũng nhấn mạnh các yêu cầu đặt ra trong công tác giám sát.
Chúng ta phải làm đến nơi đến chốn và làm có cái bằng chứng nó cụ thể. Có những nhận xét đánh giá.
Sát đúng với tình hình thực tiễn của từng cái lĩnh vực, đưa ra những cái kiến nghị đề xuất nó sắc sảo.
Và chúng ta cũng phải theo dõi cả cái việc tổ chức thực hiện các cái kiến nghị giám sát này.
Và lần này Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng như Quốc hội yêu cầu ấy, là phải xác định được cái.
Trách nhiệm giải trình của các tổ chức, các cấp, các ngành, rồi các cái tổ chức, các cái đơn vị.
Các cái cá nhân có liên quan, nhất là trách nhiệm người đứng đầu đối với từng lĩnh vực mà được.
Trong cả 4 chuyên đề giám sát này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội huy động các cơ quan của Quốc hội.
Giao nhiệm vụ cho 63 đoàn đại biểu Quốc hội và 63 hội đồng nhân dân các tỉnh, thành phố và tổ chức.
Giám sát thực hiện một cách độc lập. Chủ tịch Quốc hội cũng yêu cầu việc giám sát phải tổ chức khoa học.
Chặt chẽ, đặc biệt giám sát phải đúng và trúng, chỉ rõ địa điểm, ghi rõ trách nhiệm giải trình của.
Các tổ chức cá nhân. Và lần này Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng yêu cầu là nếu như trong quá trình giám sát.
Có phát hiện những dấu hiệu sai phạm đối với tất cả các lĩnh vực thì sẽ chuyển hồ sơ cho các cơ quan.
Chức năng để nâng cao cái năng lực giám sát của Quốc hội, chứ không phải là chúng ta chỉ đưa ra cái ý kiến.
Như vậy mà ai thực hiện thì thực hiện, không thực hiện thì thôi. Phải cụ thể hóa được cái trách nhiệm của từng tổ chức và cá nhân.
Trong quá trình tổ chức giám sát, Chủ tịch Quốc hội cũng lưu ý cán bộ tham gia phải có bản lĩnh và.
để giám sát

Việc triển khai giám sát cần giảm thiểu các thủ tục hành chính, tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin.
Bảo đảm hiệu quả, tiết kiệm, tránh lãng phí và không làm ảnh hưởng phiền hà đến hoạt động tại những nơi được giám sát.
Cũng trong sáng ngày hôm nay, phát biểu tại hội nghị triển khai thực hiện chương trình giám sát của Quốc hội.
Và Ủy ban Thường vụ Quốc hội năm 2022, Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Việc đổi mới về công tác giám sát của Quốc hội và Ủy ban Thường vụ Quốc hội là rất cần thiết.
Trong đó việc lựa chọn 4 chuyên đề giám sát trong năm 2022 có tính trọng tâm, trọng điểm và với chức năng nhiệm vụ của Bộ Công an.
Sẽ phối hợp chặt chẽ, đáp ứng đầy đủ việc thực hiện kế hoạch triển khai chương trình giám sát của Quốc hội.
Và Ủy ban Thường vụ Quốc hội đối với các chuyên đề giám sát.
Đối với 4 chuyên đề giám sát, trong đó có 2 chuyên đề giám sát tối cao của Quốc hội và 2 chuyên đề giám sát của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh, đây đều là những nội dung giám sát đáp ứng được mong mỏi của cử tri.
Và phù hợp với các nhiệm vụ liên quan đến các hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Đặc biệt là chúng tôi nhận thấy là đối với chuyên đề số 76 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về giám sát thực hiện pháp luật.
Về tiếp công dân và giải quyết khiếu nại và tố cáo từ ngày mùng.
Tháng 7 năm 2016 đến ngày mùng 1 tháng 7 năm 2021 thì đây chúng tôi nhận thấy là rất là quan trọng.
Và cũng là cái nhiệm kỳ trước là chúng ta cũng đã phối hợp nhiều, mà chúng tôi nhận thấy rằng là trong cái chuyên đề này.
Thì có liên quan rất nhiều đến góc độ của công an để thực hiện cái chức năng nhiệm vụ để đảm bảo về an ninh trật tự.
Nhất là trong những cái giai đoạn tình hình mới.
Trong nhiệm kỳ Quốc hội khóa 14, Quốc hội và Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đã có sự phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an, đáp ứng các nhiệm vụ yêu cầu triển khai công tác giám sát và đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Chúng tôi cũng đã phối hợp và làm rất nhiều những việc tốt, đặc biệt là cái việc mà rà soát lại các cái văn bản.
Có liên quan đến quy phạm pháp luật mà thực hiện trong liên quan đến thực hiện chức năng nhiệm vụ của Bộ Công an.
Cái việc thứ hai là chúng tôi cũng phối hợp với các ban của Quốc hội là giải quyết rất nhiều các cái nội dung.
Có liên quan đến khiếu nại tố cáo và tiềm ẩn có liên quan đến an ninh trật tự.
Đặc biệt nhất là từ đầu khóa đến giờ chúng tôi cũng đã phối hợp tốt với ban dân huyện để giải quyết 18 cái ý kiến của cử tri.
Có liên quan đến Quốc hội, liên quan đến an ninh trật tự mà đã được đáp ứng.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng nhấn mạnh, trong quá trình thực hiện kế hoạch các chuyên đề giám sát của Quốc hội.
Và Ủy ban Thường vụ Quốc hội trong năm 2022, Bộ Công an sẽ phối hợp chặt chẽ, đáp ứng các yêu cầu của đoàn giám sát.
Góp phần đổi mới, nâng cao năng lực, hiệu lực, hiệu quả của hoạt động giám sát của Quốc hội.
Ngày hôm nay tại Hà Nội, Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì phiên họp thứ nhất tổ biên tập xây dựng đề án tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác Đảng, công tác chính trị trong Công an Nhân dân.
Quán triệt thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng, ngày 16 tháng 7 năm 2021.
Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương ban hành kế hoạch số 50 KHDUCA về xây dựng đề án tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác Đảng.
Công tác chính trị trong công an nhân dân.
Thành lập tổ biên tập nghiên cứu, xây dựng đề án gồm 14 đồng chí do Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ làm tổ trưởng.
Tại phiên họp, các đại biểu đã cho ý kiến về dự thảo đề cương chi tiết.
Đề án được xây dựng nhằm nâng cao nhận thức, vị trí, vai trò của công tác Đảng, công tác chính trị trong Công an nhân dân.
Tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng công tác chính trị, tư tưởng và hiệu quả lãnh đạo của các cấp ủy, tổ chức đảng trong Công an Nhân dân.
Theo tinh thần nghị quyết Đại hội 13 của Đảng và các nghị quyết của Trung ương về công tác cán bộ.
Đồng thời đổi mới, nâng cao hiệu lực, hiệu quả công tác kiểm tra giám sát, kỷ luật Đảng trong Công an nhân dân.
Tăng cường công tác quần chúng, hoàn thiện cơ chế tiến hành công tác đảng, công tác chính trị trong công an nhân dân.
Qua đó góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh, đáp ứng yêu cầu đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới.
Phát biểu kết luận phiên họp, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ khẳng định sự cần thiết của việc xây dựng đề án trong tình hình hiện nay.
Đồng thời ghi nhận các đại biểu khách mời đã có những ý kiến đóng góp tâm huyết, chất lượng, nhất là những vấn đề về trình tự, thủ tục, thẩm quyền xây dựng đề án.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu các thành viên tổ biên tập phát huy tinh thần trách nhiệm, tập trung hoàn thành công việc, đảm bảo đúng tiến độ.
Sau phiên họp này, thường trực tổ biên tập tiếp thu ý kiến của các đại biểu, trình lý dự thảo trình đồng chí Bộ trưởng xem xét.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ, đẩy mạnh công tác thông tin, tuyên truyền theo hướng đổi mới, hướng tới nội dung thiết thực hơn, góp phần nâng cao nhận thức, ý thức chấp hành pháp luật về phòng cháy chữa cháy cho nhân dân, lan tỏa những hình ảnh đẹp của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và đây là những nội dung đã được lãnh đạo hai đơn vị, Cục Truyền thông Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ thống nhất tập trung triển khai trong thời gian tới tại phiên họp bàn về công tác tuyên truyền trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Thời gian qua, Cục Truyền thông Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ đã có quy chế phối hợp, tập trung tham mưu đề xuất lãnh đạo Bộ Công an chỉ đạo công tác tuyên truyền về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên địa bàn cả nước, tuyên truyền phổ biến kiến thức pháp luật, kỹ năng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, xây dựng phong trào toàn dân phòng cháy chữa cháy và nhân rộng lan tỏa điển hình, gương người tốt việc tốt trong lĩnh vực này.
Bên cạnh đó, cũng phản ánh một cách chân thực nguy cơ cháy nổ, tình hình vi phạm an toàn phòng cháy chữa cháy, trách nhiệm của người đứng đầu cơ quan, tổ chức, chủ cơ sở, hộ gia đình về các biện pháp đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy nhằm hạn chế thấp nhất các vi phạm về cháy nổ và thiệt hại do cháy gây ra.
Tại buổi làm việc, các đơn vị chức năng của hai đơn vị cũng đã tập trung thảo luận, tháo gỡ những khó khăn, vướng mắc trong quá trình thực hiện công tác tuyên truyền, thống nhất một số nhiệm vụ trọng tâm cần tập trung thực hiện.
Trong đó có việc tiếp tục tổ chức sản xuất, xây dựng các chuyên đề, chuyên mục chuyên biệt về công tác phòng cháy chữa cháy, có chất lượng chuyên môn tốt và hình thức thể hiện phong phú, đổi mới, tiếp cận gần hơn với các đối tượng độc giả, khán giả truyền hình.
Định hình được trong công chúng những chương trình có thương hiệu về tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật và kiến thức, kỹ năng về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Truyền hình Công an Nhân dân, báo Công an Nhân dân tiếp tục là cầu nối để truyền tải, phản ánh những thông tin chân thực về các mặt công tác của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, để nhân dân hiểu và chia sẻ với những khó khăn của lực lượng, đặc biệt là tuyên truyền sâu đậm hình ảnh người chiến sĩ công an nói chung, cảnh sát phòng cháy chữa cháy nói riêng, không quản ngại hiểm nguy, vất vả để chữa cháy cứu người, cứu tài sản của nhà nước và nhân dân.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé